Hôm nay, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an gửi thư chúc mừng, động viên toàn thể cán bộ lão thành, tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân viên thuộc lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.